Trước thông tin phản ánh của các cơ quan báo chí xung quanh nội dung gần 2.000 hecta đất dự án đô thị bị bỏ hoang gây lãng phí nghiêm trọng tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra và xử lý.
Cụ thể, các chủ đầu tư dự án đưa ra lý do là điều chỉnh lại quy hoạch vì khi chuyển từ Vĩnh Phúc về Hà Nội khó giải phóng mặt bằng nên không triển khai, nhưng thực tế là do thị trường bất động sản tại đây đóng băng.
Trong khi đó, phần lớn các dự án đã huy động vốn từ khi chưa giải phóng mặt bằng, có dự án đã bán, thu tiền 100% giá trị lô đất. Nếu thành phố Hà Nội không có chế tài nghiêm khắc, câu chuyện tương tự như thế này sẽ còn tiếp diễn.